Phát biểu tại hội nghị.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Tự chủ không có nghĩa là nhà nước sẽ cắt giảm nguồn kinh phí chi cho giáo dục đại học.
Mà sẽ chi hiệu quả, tiết kiệm hơn dưới những hình thức khác.
năm hai nghìn mười bảy là năm thứ tư liên tiếp hội sinh viên thành phố tổ chức chương trình vinh danh thủ khoa
Tích cực tham gia công tác đoàn ở các trường trung học phổ thông và các trường đại học. Danh hiệu trang trọng này nhằm tuyên dương những sinh viên có sự nỗ lực vươn lên, không những đạt thành tích xuất sắc trong học tập mà còn là những tấm gương toàn diện về đạo đức, sự rèn luyện, cống hiến, xứng đáng là những sinh viên ưu tú của thành phố mang tên Bác. Trong số những thủ khoa được vinh danh, có 39 thủ khoa đầu vào và 45 thủ khoa đầu ra và có 2 sinh viên đạt thủ khoa kép khi vừa là thủ khoa tuyển sinh đầu vào, vừa đạt thủ khoa tốt nghiệp đầu ra. Nhiều thủ khoa xuất sắc là đảng viên, là những tấm gương vượt khó vươn lên, có công trình nghiên cứu khoa học, những đề tài sáng kiến, giải pháp thiết thực, hiệu quả, được giải trong nước và quốc tế. Nhiều thủ khoa là cán bộ đoàn hội tích cực, năng động và có ước mơ hoài bão để cống hiến và xây dựng đất nước. Năm 2017 là năm thứ tư liên tiếp Hội sinh viên thành phố tổ chức chương trình Vinh danh thủ khoa, qua đó góp phần động viên khích lệ sinh viên các trường cố gắng phấn đấu trong học tập và rèn luyện, dấn thân vì cộng đồng, đất nước.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Phát triển Doanh nghiệp Việt Nam tổ chức lễ ra mắt mạng lưới kết nối hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Và chương trình tọa đàm.
Cho mạng lưới này. Sáng ngày 21 tháng 10, tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Phát triển Doanh nghiệp Việt Nam tổ chức lễ ra mắt mạng lưới kết nối hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Và chương trình tọa đàm vốn cho mạng lưới này.
Cả nước hiện có hơn 600.000 doanh nghiệp vừa và nhỏ, chiếm 97,5% tổng số doanh nghiệp đang hoạt động và đóng góp khoảng 40% GDP.
Mỗi năm, nhóm doanh nghiệp này tạo ra nửa triệu việc làm mới.
Thế nhưng, nhiều doanh nghiệp vẫn còn đối diện với khó khăn.
Đặc biệt là vốn. Mạng lưới kết nối, hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam ra đời, tạo cầu nối gắn kết các doanh nghiệp, nâng cao năng lực quản trị, đổi mới sáng tạo, sản phẩm dịch vụ.
Đặc biệt, các doanh nghiệp thuộc mạng lưới sẽ được hỗ trợ vay vốn với chính sách đặc biệt từ các đối tác chính thức là ngân hàng United Overseas Bank đến từ Singapore.
Sáng nay tại huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang vừa tổ chức hội nghị xúc tiến tiêu thụ gà đồi Yên Thế, một trong 8 sản phẩm chủ lực của tỉnh và là con vật nuôi đầu tiên của cả nước được bảo hộ nhãn hiệu tập thể và chỉ dẫn địa lý.
Vùng chăn nuôi gà đồi Yên Thế hiện có quy mô hơn 14 triệu con một năm. Tổng sản lượng gà Yên Thế hiện đạt từ 24 đến 28 nghìn tấn, với doanh thu đạt trên 1.200 tỷ đồng.
Các ý kiến phát biểu tại hội nghị.
Đã trao đổi về một số nội dung mà tỉnh Bắc Giang cần quan tâm để đẩy mạnh tiêu thụ, mở rộng thị trường đối với gà đồi Yên Thế.
Đó là chú trọng đến xây dựng hình ảnh sản phẩm, đa dạng hóa sản phẩm thành phẩm từ con gà, có đánh giá thực tế nhằm cân đối cung cầu.
Tại hội nghị này, các biên bản ghi nhớ đã được ký kết giữa Sở Công Thương Bắc Giang với Sở Công Thương 7 tỉnh, thành phố, giữa Ủy ban Nhân dân huyện Yên Thế với các trung tâm, siêu thị, chợ đầu mối, giữa Hội chăn nuôi và tiêu thụ gà đồi của Yên Thế với các doanh nghiệp, hợp tác xã, các tổ chức kinh doanh trên địa bàn toàn quốc.
Trong phần tin quốc tế, Iran và Nga khẳng định không đàm phán lại thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Chín người thương vong trong vụ tấn công bằng dao ở Ba Lan.
Chính vì vậy, những điều khoản của thỏa thuận hạt nhân được Tehran và nhóm các cường quốc P5+1 ký năm 2015, còn gọi là kế hoạch hành động chung toàn diện, không áp dụng cho chương trình này.
Phát biểu tại thủ đô Moscow của Nga, Thứ trưởng Araghchi nêu rõ tên lửa là biện pháp phòng thủ hiệu quả nhất của Iran và hoàn toàn phục vụ mục đích tự vệ.
Do đó, chương trình tên lửa của Tehran hoàn toàn nằm ngoài phạm vi điều chỉnh của kế hoạch hành động chung.
Ông nhấn mạnh Iran sẽ không theo đuổi việc sở hữu hay phát triển vũ khí hạt nhân.
Thứ trưởng Ngoại giao Iran còn khẳng định Tehran không thấy bất cứ khả năng nào về việc đàm phán lại kế hoạch hành động chung và thỏa thuận này cần phải được thực thi đầy đủ.
Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết Moscow không thấy có bất kỳ cơ sở nào để đàm phán lại hay sửa đổi thỏa thuận hạt nhân lịch sử giữa Iran và nhóm P5+1.
Theo ông, trong 2 năm qua, thỏa thuận này đã phát huy hiệu quả và hoàn toàn đáp ứng được những mục tiêu, nhiệm vụ đặt ra khi các bên ký thỏa thuận.
Thông tin về các vụ tấn công bằng dao ở Đức và Ba Lan sẽ tiếp nối phần tin quốc tế sau đây.
Hôm nay, cảnh sát Đức đã bắt giữ một nghi phạm.
Trong vụ tấn công bằng dao xảy ra trước đó cùng ngày tại thành phố Munich, miền nam nước này.
Người bị bắt có đặc điểm giống với miêu tả của nhân chứng, nhưng cảnh sát chưa thể xác nhận đây có phải là hung thủ hay không.
Vụ việc xảy ra khi một người đàn ông đã đâm bị thương 5 người, trong đó có một phụ nữ, ở trung tâm thành phố Munich.
Không có ai trong số các nạn nhân bị nguy hiểm tới tính mạng.
Theo mô tả của cảnh sát, đối tượng tình nghi là một người đàn ông khoảng 40 tuổi bỏ trốn khỏi hiện trường bằng xe đạp.
Hiện cảnh sát đang xác định động cơ vụ tấn công.
Trong khi đó, ít nhất một người thiệt mạng và 8 người khác bị thương trong một vụ tấn công bằng dao mới xảy ra.
Tại một trung tâm mua sắm ở thị trấn Stalowa Wola, đông nam Ba Lan.
Các nhân chứng cho biết một thanh niên đã tiến vào trung tâm mua sắm của thị trấn và đâm vào một phụ nữ từ phía sau.
Trước khi đâm thêm 8 người khác. Sau đó tên này đã bị những người đi mua sắm bắt giữ và giao nộp cho cảnh sát.
Hiện chưa rõ động cơ của kẻ tấn công, nhưng cảnh sát địa phương cho biết tên này đang có trạng thái tinh thần tồi tệ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.